Kính chào quý vị và các bạn.
Đêm nay và ngày mai, các tỉnh Đông Bắc Bộ còn có rét đậm rét hại diện rộng với nhiệt độ ngày đêm phổ biến dưới 17 độ.
Sau đó từ ngày ba tháng 3, không khí lạnh suy yếu, nhiệt độ tăng tuyến tính từng ngày từ 2 đến 3 độ, trời chỉ còn rét sâu về đêm và sáng.
Các tỉnh Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng chịu tác động của không khí lạnh ổn định sau suy yếu nên nhiệt độ tăng dần từng ngày.
Trong ngày mùng 2 tháng 3, rét đậm có thể xảy ra tại một số tỉnh như Lào Cai, Yên Bái.
Còn lại như Lai Châu, Điện Biên, trời có nắng vào trưa chiều nên tiết trời ấm áp hơn.
Cũng do chịu ảnh hưởng của khối khí lạnh di chuyển xuống phía Nam nên tại các tỉnh thành miền Trung.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời nhiều mây, có mưa vài nơi.
Ngày mai trời rét, phía Bắc như Thanh Hóa có nơi rét đậm, sau đó nhiệt độ tăng dần từng ngày, trời chỉ còn rét về đêm và sáng sớm.
Còn tại các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do ít chịu tác động của không khí lạnh phía Bắc hơn nên mưa chỉ xảy ra vài nơi với lượng không lớn.
Trưa chiều có nắng, nhiệt độ tăng dần từ Bắc vào Nam. Đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận có thể đạt mức là 31 đến 32 độ vào trưa chiều, thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thường nhật của người dân.
Tại các tỉnh Tây Nguyên vẫn đang trong thời kỳ mùa khô nên nhiều nơi không có mưa.
Dự báo là 3 ngày tới duy trì tình trạng khô và nóng.
Các tỉnh Tây Nguyên do độ cao địa hình nên có sự chênh lệch nhiệt độ ngày đêm cao, với nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ, còn về đêm nhiệt độ giảm xuống 18 đến 21 độ.
Trong khi đó, với khu vực Nam Bộ, đặc biệt là tại các tỉnh miền Đông Nam Bộ sẽ tiếp tục duy trì tình trạng nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ngày 35 đến 37 độ.
Còn khu vực miền Tây Nam Bộ thì nhiệt độ có phần thấp hơn khoảng từ 2 đến 3 độ.